Chiến thắng Điện Biên Phủ 1954, đỉnh cao của cuộc tiến công chiến lược Đông Xuân năm 1953-1954 là thắng lợi lớn nhất của quân và dân Việt Nam trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Tròn 65 năm qua, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2019, chiến thắng Điện Biên Phủ là thắng lợi to lớn, tạo nên bước ngoặt quan trọng trên con đường phát triển của cách mạng Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, mời quý vị hãy cùng chúng tôi nhìn lại lịch sử hào hùng qua những hình ảnh ngay sau đây. Thực hiện đường lối kháng chiến toàn dân, toàn diện, lâu dài, dựa vào sức mình là chính, với vũ khí thô sơ và tinh thần quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh, ngày 6 tháng 12 năm 1953, Bộ Chính trị đã họp đánh giá tình hình và quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ thông qua phương án tác chiến, thành lập Bộ Chỉ huy chiến dịch, Đảng ủy Mặt trận do Đại tướng Võ Nguyên Giáp làm tư lệnh.
điện biên phủ mời quý vị hãy cùng chúng tôi nhìn lại lịch sử hào hùng qua những hình ảnh ngay sau đây
Phục vụ chiến dịch. Qua 56 ngày đêm khoét núi ngủ hầm, mưa dầm cơm vắt, máu trộn bùn non, đúng 17 giờ 30 phút ngày 7 tháng 5 năm 1954, lá cờ quyết chiến quyết thắng của quân đội ta tung bay trên nóc hầm chỉ huy của địch. Tướng Đờ Cát cùng toàn bộ bộ tham mưu và binh lính tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ phải ra hàng.
Chiến thắng Điện Biên Phủ là một trong những đỉnh cao trói lọi, kỳ tích vẻ vang của cách mạng Việt Nam trong thời đại Hồ Chí Minh, mốc vàng trong lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Chiến thắng Điện Biên Phủ còn mang tầm vóc thời đại, góp phần to lớn vào phong trào đấu tranh vì hòa bình, tiến bộ của nhân loại, là chiến thắng chung của các nước trên bán đảo Đông Dương, phong trào cộng sản và công nhân quốc tế đấu tranh giải phóng dân tộc vì hòa bình, tiến bộ xã hội.
Nó đã chứng minh một chân lý, các dân tộc bị áp bức, xâm lược, nếu có ý chí kiên cường và đường lối đúng đắn, sáng tạo, biết đoàn kết, đấu tranh vì độc lập tự do, thì dân tộc đó nhất định thắng lợi.